Nhằm đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân và vận chuyển hàng hóa dịp Tết Nguyên đán 2023.
Tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tăng cường quản lý hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa.
Tránh xảy ra các vi phạm liên quan đến vận tải trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán năm 2019.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán 2019, lưu lượng xe vận chuyển hành khách và hàng hóa gia tăng đột biến. Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện các vi phạm liên quan đến điều khiển phương tiện giao thông đường bộ và vận chuyển hàng hóa sai quy định. Hiện nay chúng tôi đang thực hiện cái cao điểm.
lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện các vi phạm
liên quan đến điều khiển phương tiện giao thông đường bộ và vận chuyển hàng hóa sai quy định
Việc kiểm tra giám sát các tài xế xe khách, các đơn vị vận tải hành khách để xử lý nghiêm các trường hợp.
Tài xế điều khiển phương tiện không đúng quy định, các nhà xe chở quá số người quy định, vi phạm về an toàn giao thông. Chúng tôi sẽ khuyến cáo đối với những phương tiện mà để vi phạm người điều khiển phương.
Tiện chở quá số người quy định thì chúng tôi phải kiên quyết xử lý. Và đặc biệt là chúng tôi cũng cảnh báo đến các phương tiện mà tham gia hoạt động trong cái dịp Tết Nguyên đán này thì hãy chấp hành tốt quy định của pháp luật.
Cũng như là không tham gia vận chuyển các mặt hàng cấm do nhà nước quy định.
Thì chúng tôi sẽ kiểm tra và sẽ quản lý chặt chẽ và chúng tôi sẽ xử lý nghiêm các trường hợp này.
Và cũng khuyến cáo với lại bà con nhân dân hãy cố gắng đi thực hiện tốt cái luật giao thông.
Để mà đón được cái một xuân năm mới cổ truyền dân tộc an toàn.
Trong thời gian cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2016.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Lắk tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Nhằm góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn.
Để người dân vui xuân đón Tết trong không khí vui tươi và an toàn.